Tần suất không khí lạnh hiện đang đến ngày càng nhiều và mạnh hơn so với thời gian trước.
Theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đầu tuần tới vào khoảng ngày 13 tháng 10.
Các tỉnh phía Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh mạnh làm thời tiết có sự chuyển biến rõ nét hơn.
Khoảng ngày 13 tháng 10 sẽ có một đợt không khí lạnh tăng cường yếu.
Sau đó ngày 14 tháng 10 sẽ mạnh hơn.
Người dân cảm nhận rõ rệt sự xe lạnh.
Dự báo đợt không khí lạnh lần này gây mưa nhiều ở vùng núi phía Bắc và đồng bằng Bắc Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh Trung Bộ có mưa lớn.
Tuy nhiên, điều cần lưu ý nhất là trước khi không khí lạnh tác động. Thì ngày 12 thì do cái hiệu ứng nén của không khí lạnh thì chúng tôi cũng có cảnh báo dông lốc, mưa dông ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, đặc biệt là khu vực phía Bắc, các tỉnh như Hà Giang, Lào.
Tuyên Quang, Yên Bái đây là khu vực có nguy cơ cao. Và trên biển thì chúng tôi lưu ý là trong cái đợt này thì có thể gây ra được cái gió mạnh cấp 5, cấp 6 trên vịnh Bắc Bộ. Thế còn ở trên vùng biển phía Bắc Biển Đông thì lưu ý cái gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8. Theo tính toán sơ bộ tại thời điểm này, không khí lạnh sẽ làm giảm nhiệt độ ở Bắc Bộ và Bắc miền Trung.
Nhiệt độ các khu vực đồng bằng xe lạnh, khu vực núi cao trời rét, nhiệt độ cực đoan quá rét ít có cơ hội xảy ra.
Đồng bằng Bắc Bộ và phần phía Bắc miền Trung, nhiệt độ thấp nhất trong cái đợt này có thể giảm xuống còn 20 đến 23 độ.
Trời se lạnh về đêm và sáng sớm.
Còn các tỉnh vùng núi thì nhiệt độ thấp nhất có thể xuống từ 16 cho đến 19 độ và trời rét về đêm và sáng.
Đặc biệt là các khu vực có địa hình cao và nhiệt độ có khả năng xuống dưới 12 độ.
Trong thời điểm này, không khí lạnh sẽ kéo dài chỉ khoảng 2 đến 3 ngày.
Đợt này sẽ kéo dài từ ngày 14 đến 16 tháng 10, sau đó suy yếu giảm mưa, trời ấm lên.